Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản của tiểu thương, Phùng Văn Nhị đã bị công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Lợi dụng sự sơ hở của chị Võ Thị Minh Nhật khi đi giao bún cho khách hàng, Nhịn đã trộm túi xách bên trong có 21 triệu đồng cùng một điện thoại di động.
Ngoài ra, trong thời gian qua, đối tượng đã trộm gần 1 mặt hàng của các tiểu thương.
Công an huyện đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nhị để tiếp tục điều tra xử lý.